Ngày 13 tháng 12 tại tỉnh Quảng Trị đã diễn ra lễ khánh thành dự án nhà máy thủy điện Đắc Rông 4.
Đây là một trong những công trình trọng điểm hoàn thành trong năm 2019 nhằm chào mừng kỷ niệm 30 năm lập lại tỉnh Quảng Trị.
Sau một năm 9 tháng thi công, nhà máy thủy điện Đắc Rông 4 hoàn thành đi vào vận hành.
Dự án được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cấp chủ trương đầu tư cho công ty cổ phần Sơn Hải Thủy điện Quảng Trị năm 2016.
và điều chỉnh dự án năm 2017 với công suất 28 MW.
Công suất lắp máy gồm 2 tổ máy, toàn bộ thiết bị điện, các hệ thống thiết bị phụ trợ của nhà máy đều đạt chất lượng tiêu chuẩn châu Âu.
Diện tích lưu vực của nhà máy trên 650 km vuông, dung tích toàn bộ hồ chứa gần 18 triệu mét khối, điện lượng trung bình hàng năm trên 85 triệu kWh.
Tổng mức đầu tư nhà máy gần 1.400 tỷ đồng.
Chỉ trong một thời gian ngắn đưa vào vận hành, nhà máy thủy điện Đắc Rông 4 đã phát điện và thu được 7 tỷ đồng.